Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp từ đầu năm 2020.
Chính phủ đã yêu cầu đẩy mạnh tiêu thụ không tiền mặt.
Chủ trương này cũng đang được Bộ Y tế và các bệnh viện triển khai mạnh.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy hình thức này vẫn đang chưa được nhiều người dân sử dụng nhiều.
Nguyên nhân đến từ thói quen của người dân cũng như là những vướng mắc trong chính sách triển khai.
Tại quầy thu ngân của tất cả các bệnh viện, các điểm khám chữa bệnh hiện nay đều đã được bố trí.
Máy móc phương tiện để áp dụng chi trả qua thẻ, qua ứng dụng ngân hàng hay qua điện thoại thông minh cho người dân.
Đây là yêu cầu Bộ Y tế đưa ra để thúc đẩy người dân không sử dụng tiền mặt khi chi trả khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, sử dụng tiền mặt đã là thói quen của đại đa số người dân. Thông thường thì anh vẫn dùng theo thói quen là anh dùng bằng cầm tiền mặt sẵn.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương mỗi ngày tiếp nhận hơn 3 lượt người đến khám và chữa bệnh.
Ngay trước khi thanh toán, nhân viên bệnh viện cũng trực tiếp hỏi người dân về việc sử dụng hình thức thanh toán nào.
Thế nhưng tỷ lệ người dân lựa chọn các phương pháp không dùng tiền mặt vẫn còn rất thấp.
Thói quen sử dụng tiền mặt người dân vẫn còn cao.
Một số người ở vùng sâu vùng xa hoặc nông thôn, người ta không có thẻ ngân hàng.
Hoặc người ta chưa tiếp cận được với cái công nghệ thông tin nhiều lắm.
Hạ tầng công nghệ thông tin của bệnh viện chưa đồng bộ với các cái liên kết của các ngân hàng thương mại.
Trong quá trình sử dụng thì nó cũng phát sinh một số vấn đề, ví dụ như là các cái phí của các cái ngân hàng.
Vẫn còn khá cao cho các loại thẻ và khi mà mình thanh toán liên ngân hàng.
Thì cái phí đấy cũng cao mà trong khi đó hiện tại thì bệnh viện đã được giao tự chủ.
Thanh toán qua các ngân hàng giúp thủ tục đơn giản, nhanh chóng cho cả người dân cũng như các bệnh viện.
Vấn đề tài chính cũng được công khai minh bạch hơn, ngăn chặn được việc lạm thu bảo hiểm y tế.
Giảm thiểu rủi ro mất tiền.
Các cơ sở y tế của chúng ta hiện nay là hầu hết là cơ sở y tế công lập, tức là cơ sở y tế nhà nước.
Nó khác với cả doanh nghiệp hay tư nhân nên là nó có những cái hạn chế trong triển khai thanh toán không dùng tiền mặt.
Hiện nay về pháp lý chưa đủ mạnh để bắt buộc các lãnh đạo các đơn vị mà tổ chức triển khai quyết liệt cái việc này.
Ví dụ như hiện nay quyết định 241 của Thủ tướng Chính phủ thì đây ở dưới dạng là đề án.
Chưa phải là một cái pháp lý mà bắt buộc các đơn vị mà phải triển khai thực hiện.
Tôi cho rằng nên là cái hạn chế sẽ phải này nó tác động đến cái việc mà chúng ta tổ chức triển khai.
Một trong những vướng mắc nhiều bệnh viện đang gặp phải chính là khoản phí khi thanh toán qua ngân hàng cũng khá lớn.
Nếu để bệnh viện chịu chi phí này thì số tiền có thể lên đến hàng tỷ đồng mỗi năm, khiến chính các bệnh viện dè dặt triển khai.
Còn nếu để người bệnh chịu chi phí này thì họ sẵn sàng chọn phương án dùng tiền mặt, vừa quen thuộc vừa đỡ tốn kém.
Đây chính là điểm mâu thuẫn trong quá trình triển khai mà ngành y tế cần phải giải quyết.